Không có thật. Hệ thống các tài liệu thu thập được cho tới lúc này, chỉ huy ban chuyên án nhận định Đoàn Thanh Trí, chồng của Trinh, sẽ là chìa khóa mở ra những lời giải về sự biến mất của người vợ. Bên cạnh đó cũng cần tập trung giản dựng, xác minh tất cả các mối quan hệ của vợ chồng Trinh Trí, đặc biệt tập trung vào các mối quan hệ tình cảm của hai nhân vật này. Trong cái quá trình xác minh nhanh.

Lúc này, lực lượng kỹ thuật hình sự đã công bố kết quả trưng cầu giám định mẫu gen của mẹ chị Trần Thị Kim Trinh.
Và mẫu gen của tử thi phát hiện tại tổ 3, thôn Trường Sơn 2, xã Xuân Trường, thành phố Đà Lạt. Bà Trần Thị Kim Phượng có cùng kiểu gen với tử thi trong vụ án. Kết luận giám định cũng chỉ ra rằng bà Phượng có quan hệ huyết thống với tử thi.

và mẫu gen của bà thôn trường sơn hai xã xuân trường thành phố đà lạt

lực lượng kỹ thuật hình sự đã công bố kết quả chương cầu giám định mẫu gen của mẹ chị trinh

Quá trình thực nghiệm cho thấy, Trí thực hiện các thao tác chính xác phù hợp với các dấu vết tại hiện trường, đặc biệt phù hợp với các thương tích để lại trên tử thi.
Xuất phát từ mâu thuẫn gia đình và ghen tuông tình ái.
Nên Đoàn Thanh Trí đã dùng dao sát hại vợ mình vào rạng sáng 11 tháng 12 năm 2021 tại phòng ngủ của gia đình.
Sau đó, y đưa thi thể của chị Trinh tới vườn cà phê ở tổ 3, thôn Trường Xuân 2, xã Xuân Trường, thành phố Đà Lạt để chôn giấu.
Sau khi chôn xác nạn nhân xong, Trí mang hung khí và một số vật dụng dính máu nạn nhân đem đi tiêu hủy tại chợ Cầu Đất, nghĩa trang xã Xuân Đường.
Toàn bộ quá trình gây án, Chính thực hiện một mình hoặc không có ai giúp sức hay biết.
Việc làm của Trí.
Thôn Thanh Bình, xã Tân Thanh, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng là địa bàn tập trung nhiều đồng bào dân tộc thiểu số từ các tỉnh phía Bắc tới xây dựng kinh tế mới từ cuối những năm 1970 của thế kỷ trước.
Bà con ở đây sống dựa vào việc trồng các cây nông nghiệp, trong đó chủ yếu là cây cà phê.
Vì sống tha phương nên người dân trong thôn có xu hướng xích lại gần nhau để khỏa lấp nỗi nhớ quê hương và nương tựa hỗ trợ nhau cùng xây dựng kinh tế.
Cuộc sống thanh bình đúng như cái tên của thôn cứ thế diễn ra và chưa một lần để lại điều tiếng.
Thế nhưng, ngày 24 tháng 5 năm 2019, cả thôn bị chấn động bởi thông tin ba công dân của thôn bỗng dưng mất tích bí.

Tin dữ bắt đầu lan ra từ gia đình anh Đàm Văn Quyết.
Trưởng thôn Thanh Bình, nay là bí thư đoàn xã Tân Thanh.
Theo đó, mẹ anh Quyết là bà Hoàng Thị Vượng, sinh năm 1948 và hai cháu nội, con trai của Quyết ra khỏi nhà từ sáng ngày 24 tháng 5 đến chiều muộn vẫn không thấy về.
Gia đình đã tổ chức tìm kiếm xung quanh nhà và nhiều lần gọi vào số máy điện thoại của bà Vượng nhưng không có kết quả.
Vì nếu rơi xuống nước thì điện thoại của bà Vượng không thể đổ chuông.
Trong quá trình tìm kiếm thì một chủ cửa hàng tạp hóa ở thôn cho hay, khoảng hơn 9 giờ sáng ngày 24 tháng 5.
Bà Vượng có dẫn hai cháu nhỏ tới mua đồ.
Sau đó nghe bà nói sẽ dẫn cháu đến chơi nhà người quen cách đó vài trăm mét.
Người quen thân với gia đình bà Hoàng Thị Vượng ở thôn Thanh Bình.
người quen thân với gia đình bà hoàng thị vượng ở thôn thanh bình
nhanh chóng xác định là ông quyết

Các thành viên trong gia đình ông Sơn cùng với chính quyền địa phương chia nhau tìm kiếm ba bà cháu ngay trong chính vườn của gia đình suốt nhiều giờ nhưng không phát hiện vết tích gì. Xuống nhà Nhi thì.

Tìm kiếm đặt ra là có thể ba bà cháu đã bị bắt cóc.
Dù trước đó địa phương chưa từng xảy ra tình huống này, nhưng với những diễn biến phức tạp về an ninh trật tự tại khu vực Tây Nguyên thì gần đây khả năng này không loại trừ.
các thành viên trong gia đình ông sơn cùng với chính quyền địa phương chia nhau tìm kiếm ba bà cháu ngay trong chính vườn của gia đình
Sau nhiều giờ tìm kiếm không có kết quả, trời thì mỗi lúc một khuya. Vả lại, nếu quả thực bà cháu bà bị bắt cóc, thì việc xác minh điều tra tung tích các nạn nhân đã vượt quá khả năng và thẩm quyền của chính quyền xã.
Do vậy, vụ việc nhanh chóng được thông báo lên công an huyện Lâm Hà.

Từ khi bà Vượng ra khỏi nhà cùng với hai cháu bé là lúc mấy giờ, ghé vào nhà ai, sau đó đi đâu và điểm cuối cùng là ở chỗ nào.
Từ thông tin gia đình nạn nhân cung cấp, cùng với lời khai của một số người biết sự việc, công an huyện Lâm Hà nhanh chóng dựng được một lịch trình của ba bà cháu.
9 giờ sáng ngày 24 tháng 5, bà Vượng rời nhà cùng hai cháu nội.
Khoảng 9 giờ 30 phút, ba bà cháu xuất hiện tại một cửa hàng tạp hóa cách nhà hơn 1 km.
Tại đây, bà Vượng mua quà cho hai cháu nhỏ đến 10 giờ cùng ngày.
Ba bà cháu ghé nhà ông Bế Văn Sơn là cháu gọi bà Vượng là dì ruột.
Ở đây tầm 20 phút, ba bà cháu rời khỏi nhà ông Sơn và mất dấu.
Từ vị trí xác định là điểm cuối cùng, bà và cháu xuất hiện đến nhà của họ chưa đầy 2 km.
Cơ quan điều tra công an huyện Lâm Hà tiến hành kiểm tra, lấy lời khai của một số hộ dân sinh sống dọc hai bên đường.
Song song với đó, lực lượng điều tra đã tiếp xúc với anh Đàm Văn Quyết, con trai bà Vượng và là bố của hai cháu bé để tìm hiểu về các mối quan hệ của gia đình.
Đặc biệt là những mối quan hệ phát sinh mâu thuẫn.
Có thể dẫn tới việc bắt cóc, trả thù.
Là địa bàn Long Hà và nhất là địa bàn Tân Thanh.
Trong những năm mấy năm gần đây thì nó cũng xảy ra hay xảy ra nhiều là cái tình hình tín dụng đen liên quan đến đòi nợ thuê.
Rồi liệu rồi cũng nói chung đặt ra nhiều rất là tình huống.
Liệu là có đòi nợ thuê rồi không trả rồi dẫn đến là xử lý là một là bắt cóc.
Bắt cóc để làm gì?
Bắt giữ người trái pháp luật để khống chế.
Gia đình để trả nợ hay không?
Thì có đặt ra tình huống như thế nữa.
Thực sự anh Quyết này cũng sống rất hòa đồng, rất tốt.
Phải là trước đây trưởng thôn, trưởng cái thôn đó.
Sau đó thì mới lên làm bí thư chi đoàn của xã Tân Thanh.
Sau khi nhận được tin báo đấy thì chúng tôi cũng phát động quần chúng nhân dân.
Phát động và chúng tôi cũng thu rất là nhiều thông tin hữu ích.
Nhân dân cũng rất tích cực.
Vì cũng thực tế mà nói thì hai bà cháu sống ở cái khu dân cư này thì cũng ôn hòa, hòa đồng với mọi người.
Mọi người cũng rất lo lắng về cái sự mất tích.
Quá trình rà soát xác minh các hộ dân hai bên đường, tính từ nhà ông Bế Văn Sơn tới nhà người mất tích.
Lực lượng điều tra ghi nhận được thông tin từ ông Lục Thế Bưu cho biết.
Trưa ngày 24 tháng 5, có thấy ba bà cháu Hoàng Thị Vượng ở trong vườn nhà mình.
Lúc đó thì mình đi làm về trưa rồi.
Nói chung trưa thì 11 giờ mấy thì phát cỏ lên bên dưới này rồi bên trên bên giáp Bắc Sơn này.
Khi mà là chúng tôi làm việc với.
Với anh Bưu thì anh cũng nhận định, khẳng định với chúng tôi rằng là vào sáng hôm đó thì khi anh phát cỏ sau vườn.
Thì anh cũng nhìn thấy ba bà cháu đang hái đậu với lại vợ của anh là chị Nhi.
Và anh cũng vẫn tiếp tục phát cỏ.
Vì cũng không có gì chuyện gì cả.
Anh ta chỉ nghĩ là cái việc hàng xóm đến chơi và hái đậu là chuyện bình thường.
Vẫn tiếp tục phát cỏ.
Con trai ông Bưu chia sẻ thêm với.
Cơ quan điều tra rằng, sáng ngày 24 tháng 5, khi đang chơi game trong nhà thì nghe thấy tiếng chó sủa.
Sau đó thấy ba bà cháu bà Vượng đi vào và mẹ mình ra đón nói chuyện trước sân.
Tuy nhiên, hai cha con ông Bưu lại không thể trả lời câu hỏi ba bà cháu rời đi khi nào.
Với lý do tập trung vào việc cắt cỏ và chơi game.
Gia đình 4 người nhà ông Lục Thế Bưu định cư tại thôn Thanh Bình đã nhiều năm nay.
Ngoài người con lớn đang theo học tại thành phố Đà Lạt.
Thì ba người còn lại gồm vợ chồng ông Bưu và cậu con út vẫn thường xuyên có mặt tại địa phương.
Tuy nhiên, tại thời điểm cơ quan điều tra đến nhà ông Bưu thì người vợ là Nghiêm Thị Nhi tự nhiên lại vắng mặt.
Ban đầu, cha con ông Bưu không biết Nghiêm Thị Nhi đi đâu.
Nhưng sau đó lại cho biết nhiều khả năng Nhi tìm đến nhà bà con ở huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng.
Cơ quan điều tra công an huyện Lâm Hà một mặt tiến hành khai thác sâu cha con ông Bưu.
Để xác minh mối liên hệ của hai người này tới việc mất tích của bà cháu bà Vượng.
Mặt khác, tìm hiểu mối quan hệ của các gia đình, đặc biệt là của bà Nhi tại huyện Đức Trọng.
Công tác vận động quần chúng cung cấp thông tin liên quan đến hành tung của bà Nghiêm Thị Nhi.
Trong ngày 24 tháng 5 cũng được thông báo tới toàn thôn Thanh Bình và một số thôn lân cận.
Song song với đó, cơ quan điều tra chia nhau tìm kiếm trong và sau vườn nhà ông Lục Thế Bưu.
Nhưng vấn đề then chốt lúc này là phải tìm được các nạn nhân.
Vì có như vậy mới sáng tỏ được mọi sự và cơ sở để chứng minh.
Sự liên quan của các đối tượng đang nằm trong tầm ngắm của cơ quan điều tra.
Trong lúc công tác tìm kiếm các nạn nhân vẫn đang được mở rộng.
Thì việc đấu tranh với ông Bưu bước đầu cũng thu được những kết quả.
Bằng việc ông này cung cấp cho cơ quan điều tra một số địa điểm.
Người thân quen ở huyện Đức Trọng.
Tuy nhiên, ông Bưu lại không chắc chắn bà Nhi có đi Đức Trọng hay không.
Ngoài ra thì hai cha con vẫn một mực khẳng định.
Không có liên quan đến việc mất tích của ba bà cháu Hoàng Thị Vượng.
Khi mà hành tung của người phụ nữ tên Nhi vẫn chưa được xác định rõ ràng.
Thì công tác vận động quần chúng thu được một thông tin vô cùng hữu ích.
Chúng tôi cũng có những thông tin hữu ích.
Đó là có một cái anh hàng xóm tên thường gọi là Út Nhỏ.
Và chúng tôi cũng đã gặp được luôn và làm việc luôn.
Thì anh út nhỏ cũng cung cấp cho chúng tôi rằng là.
Trưa hôm đó thì lại là có gặp chị Nhi và có chở chị đi ra ngoài huyện Đức Trọng.
Bữa tôi đi ra đang đi nhập kén về gặp bà đang đi trên đường á.
Rồi bà kêu lại, rồi bà nhờ chở đi ra Đức Trọng.
Bỏ la ra nhà anh em chơi, nhưng mà bữa đó là hỏi cái là.
Sao chị đi một mình?
Hai chồng chị mới cãi lộn, chị muốn đi chơi không?
Nhờ em chở ra.
Bà cũng ngồi xe trên xe mà bà cứ lắc qua lắc lại hoài.
Thông tin trên kết hợp với lời khai của ông Lục Thế Bưu cho.
Thấy khả năng lớn Nghiêm Thị Nhi đã xuất hiện tại huyện Đức Trọng.
Từ xã Tân Thanh di chuyển tới huyện Đức Trọng hơn 50 km và với danh sách hàng chục điểm cần rà.
Soát, xác minh thì ngoài việc phải điều động một lực lượng lớn trinh sát viên, cơ quan cảnh sát điều.
Tra công an huyện Lâm Hà còn phải giải quyết bài toán thời gian, vì nếu không nhanh, đối tượng tình nghi.
Số 1 của vụ án có thể di chuyển sang các tỉnh khác hoặc nguy hiểm hơn nữa là cao chạy xa bay qua biên giới.
Như vậy, vụ mất tích của ba bà cháu mãi mãi là một ẩn số và nghi vấn về cha con ông Lục Thế Bưu chẳng thể có lời giải đáp.
Vào mô tả của nhân chứng, cơ quan điều tra đã lược dần.
Và cuối cùng tập trung vào một địa điểm ở huyện Đức Trọng, nghi vấn Nghiêm Thị Nhi đang có mặt.
Tuy nhiên, khi lực lượng công an có mặt tại đây thì đã là đêm khuya.
Do vậy, việc tiếp cận Nghiêm Thị Nhi ngay lúc đó là vô cùng khó khăn.

thì ông bưu và con trai vẫn một mực khẳng định có nhìn thấy cháu bà vượng vào nhà
Những nạn nhân này đã chết với nhiều vết thương ở.
vì người bận cắt cỏ người mà chơi game

Lẻ, nhỏ lẻ và 8 chỉ vàng. Nên là quá trình đó thì tài sản.
Chứng tỏ là bà Vượng này không mất một tài sản gì trên người.
thì mới bảo nếu mà người quen thì bình thường quá cho người quen

Thì rất là vết thương nào cũng có thể gây chí mạng, gây tổn thương, gây tử vong cho.
cái đầu kia thì phát cỏ

về nhà thì không thấy vợ đâu
Để dẫn đến là chém nhiều nhát trên cơ thể nạn nhân để cho nạn nhân.

Trong gia đình Nghiêm Thị Nhi thì ông Bưu và con.
năm chín mươi sáu là tôi vào đây
đó chả có cái gì đâu

có các bác của tôi ở trong này
em trai tôi thì nghe tin em trai tôi là nguyên vân nam
Thì ra bác ra đằng sau bên bên cạnh này. Cái đầu kia thì phát cỏ. Phát cỏ.

Nghiêm Thị Nhi trình bày cặn kẽ nỗi bức xúc của bản thân.
Về một số thiếu sót trong khâu giải quyết thủ tục hành chính của xã Tân Thanh.
Nhưng tuyệt nhiên lảng tránh các câu hỏi liên quan đến bà Chống bà Vượng.
Điều này khiến tiến độ kiểm tra vụ án bị ảnh hưởng.
Và gia tăng mệt mỏi, ức chế lên cơ quan điều tra.
Cơ quan điều tra sau đó đã tìm thấy chiếc máy cắt cỏ tại nhà Lục Thế Bưu.
Quá trình khám nghiệm hiện trường cũng ghi nhận xung quanh vườn.
Có nhiều cỏ dại còn tươi.
Chứng tỏ mới bị cắt.
Qua đó chứng minh một phần lời khai của ông Bưu là trung thực.

Và giải phóng tử thi xác định các vết thương trên thi thể nạn nhân có cục kiểu sáng, kích thước.
Được tạo bởi cùng một loài hung khí.
Do vậy, nhiều khả năng hung thủ của vụ án chỉ có một.
Trong vụ án này thì quá trình điều tra và khám nghiệm hiện trường.
Chúng tôi đã có thể xác định là hung thủ là chỉ có một người gây ra.
Tại vì quá trình là hai nạn nhân.
Ba nạn nhân chết là hai cháu bé.
Nên là cái thân thể của nạn nhân là rất là nhỏ.
Nên là có khả năng là một người có thể là kéo và lê hoặc là đưa đi được.
Và kể cả bà Hoàng Thị Vượng.
Thì là cái trọng lượng cơ thể của bà thì khoảng nằm ở khoảng 60 kg.
Nên là có một người bình thường cũng vẫn thể kéo lê được bình thường.
Tại vì vị trí từ gốc bơ để xuống hố chôn là theo cái chiều hướng xuôi.
Xuôi xuống đồi.
Nên là có thể là một người có thể kéo đi được.
Và quá trình đó là khi khai quật ở tử thi của bà Vượng lên.
Thì áo đã bị vén lên.
Chứng tỏ là nạn nhân đã bị kéo lê đi.
Nên là theo chúng tôi nghĩ đó là do một người gây ra.
Ban đầu chúng tôi còn nghi kể cả.
Nghi vấn kể cả chồng và con bà Nhi cũng phải biết việc này.
Tại vì ba người cơ mà.
Ba mạng người.
Ví dụ như bà bị thì cháu khóc.
Hoặc như thế đó, phải la làng hàng xóm phải biết.
Hàng xóm phải biết.
Nhưng mà.
Thực sự ra thì qua có xác minh ban đầu.
Và đấu tranh ban đầu đối với chồng và con bà Nhi.
Thì cái con bà Nhi lúc này là chơi game trong nhà.
Thì nhà này cái nơi hiện trường khoảng 15 mét.
Thì thật sự ra thì chắc có khả năng nhiều là không nghe.
Tại vì sau khi khám nghiệm tử thi.
Kiểm tra cái tử thi dấu vết mà dẫn đến nguyên nhân chết của bà và cháu.
Thì toàn là những nhát rất là chí mạng.
Có thể là không la được.
Nhiễm toan chuyển hóa.
Tức là những vùng hiểm yếu.
Đầu với cổ.
Chồng của nạn nhân thì lúc này là đang cắt cỏ.
Cắt cỏ ngoài vườn.
Cách hiện trường khoảng chừng hơn 20 mét.
Nhưng cắt cỏ này cắt cỏ bằng máy.
Do vậy là cái tiếng máy của tiếng cắt cỏ.
Thì có khả năng nhiều là cũng không hiện.
Ví dụ mà với như tôi nói ban đầu là.
Là cái hiện trường cây cà phê và cỏ.
Nó rất rậm rạp chứ không phải như bình thường.
hai mươi mét thì có thể là mình đi hai mươi mét
Rất khó đi.
Với lại cái hiện trường là nó không có cây có cối gì cả.
Thì sau đó chúng tôi xác định là.
Hai vợ chồng.
Hai bố con này thì.
Không biết cái việc của bà Nhi làm.
Sau khi mà là.
Có những cái căn cứ để xác định rằng.
Ông Bưu và cháu Vĩnh.
Không có liên quan thì.
Chúng tôi nhận định cái đối tượng.
Khả năng lớn là.
Nghiêm Thị Nhi.
Tại vì cái thời điểm mà Nghiêm Thị Nhi tiếp xúc.
Với ba bà cháu.
Là khả năng là thời điểm cuối cùng.
Ba bà cháu tiếp xúc với một người khác.
Đó là Nghiêm Thị Nhi.
Vào buổi trưa hôm ấy.
Sáng sáng gần trưa hôm đấy.
Là ba bà cháu.
Người tiếp xúc cuối cùng là Nghiêm Thị Nhi.
Mà từ đó là không phát hiện ba bà cháu nữa.
Thì chúng tôi tập trung vào.
Cái mối là Nghiêm Thị Nhi.
Hôm đó là vợ chồng tôi.
Là sáng ra.
Cãi nhau về cái chuyện mà.
Về ngân hàng.
Ngân hàng là chưa đến kỳ trả đâu.
đến mùng tháng chín này này
Bon.
Thậm chí vợ chồng tôi không phải đi vay.
Không đủ tiền.
Để mà trả cho quán Tam Quang.
Còn phải nợ lại.
3 tạ cà phê. Thẩm định.
Từ biểu hiện của Nghiêm Thị Nhi.
Trong suốt quá trình xét hỏi.
Cộng với việc thu thập thông tin từ người thân của Nhi.
Và một số hàng xóm biết việc.
Đặc biệt là từ chính quyền xã Tân Thanh.
Cơ quan điều tra đã sâu chuối.
Là sự việc như sau.
Từ vài năm trước.
Do bức xúc về việc chứng minh.
Nhân dân bị làm sai.
Nên Nhi đã nhiều lần gặp anh Đàm Văn Quyết.
Khi đó là trưởng thôn Thanh Bình.
Để đề nghị.
Quyết sửa đổi bổ sung.
Vì việc này vượt quá thẩm quyền chức trách.
Nên anh Quyết hướng dẫn Nghiêm Thị Nhi.
Làm việc trực tiếp với Ủy ban Nhân dân xã Tân Thành.
Sau nhiều lần lên xã.
Nhưng với.
Mắc vẫn chưa được giải quyết.
Nhi ngày một bức xúc.
Và đổ lỗi cho Quyết đã không giúp mình.
Khiến gia đình Nhi phải chịu nhiều thua thiệt.
Chị cứ suốt ngày.
Chị cứ nói là giấy tờ sai này.
Thế này thế nọ thế kia.
Rồi người này làm sai.
Này. Thì chị cứ ấy thì bảo.
Mình vẫn nói một, mình nghĩ một cách đơn giản.
Sai thì có sửa.
Thì có phải là cần gì mà phải sai.
Là không sửa được đâu.
Nói vợ, vợ không nghe.
Nói chị không nghe.
Mặc dù cho tới thời điểm này.
Cơ quan điều tra đã có trong tay.
Nhiều tài liệu phản ánh Nghiêm Thị Nhi.
Liên quan trực tiếp đến cái chết của ba nạn nhân.
Một nguyên tắc không thể thiếu trong điều tra án hình sự.
Đó là lời khai nhận.
Của người phạm tội.
Thì cơ quan điều tra lại chưa thể có.
Vì diễn biến tâm lý của Nghiêm Thị Nhi thường xuyên thay đổi.
Chúng tôi có tổ chức hội ý.
Và đánh giá.
Về cái diễn biến tâm lý.
Thì trên cơ sở đó đưa ra một cái phương pháp.
Một cách tiếp cận.
Để rồi làm sao.
Nghiêm Thị Nhi này có sự hợp tác.
Và khai nhận cái hành vi của mình.
Trên cái cơ sở là tác động tâm lý.
Chia sẻ về cái gì?
Chia sẻ về những cái suy nghĩ của bị can.
Của đối tượng.
Chứ không phải là chia sẻ về cái hành vi.
Đấy, thì rồi cuối cùng là.
đối tượng này cũng thử nhận ra là
Nhận cái hành vi.
Và có cái sự hợp tác tốt.
Tuy nhiên thì về cái mặt tâm lý.
Thì cũng đối tượng này.
Nó cũng có những cái biểu hiện.
Thế này thế kia.
Cho nên là cái.
Mặc dù là nói thì như thế.
Nó đơn giản như vậy.
Nhưng mà cả một quá trình.
Thì đối tượng mới thừa nhận cái hành vi của mình.
Thì đến bây giờ là.
Trong cái quá trình từ khi mà vụ án xảy ra đến giờ.
Thì chúng tôi cũng vẫn phải.
Rất là kiên trì.
Và có nhiều cái.
Thậm chí là mình phải nhẫn nại.
Thì mới có được cái kết quả.
Ghi lời khai.
Cũng như là hỏi cung.
Nó đạt được cái yêu cầu đề ra.
Khoảng hơn 10 giờ ngày 24 tháng 5.
Trong lúc làm cỏ trước nhà.
Thì Nghiêm Thị Nhi gặp ba bà cháu.
Bà Hoàng Thị Vượng.
Đang trên đường về nhà.
Bà vừa ngỏ ý xin rau và trái bơ.
Nên dẫn hai cháu đi vào vườn rau nhà Nhi.
Trong lúc hái bơ.
Nhi có nhắc lại việc Quyết.
Con trai bà Vượng không giúp mình sửa chứng minh nhân dân.
Cũng như chuyện một vài người thân trong gia đình bà Vượng.
Nói Nhi ăn trộm điện thoại.
Bà Vượng và Nhi lời qua tiếng lại.
Rồi xô đẩy nhau.
Khiến cả hai đều ngã.
Trong lúc bức xúc.
Nhi vớ luôn con dao làm cỏ dựng gần đó.
Chém liên tiếp nhiều nhát vào đầu.
Cổ bà Vượng.
Chưa nguôi giận.
Nhi tiếp tục xuống tay với hai cháu bé.
Sau đó Nhi vào nhà lấy cây cuốc.
Cào đất ở một số cây cà phê.
Nhi dùng tay kéo xác nạn nhân.
Từ cây bơ.
Đến cây cà phê mới đào.
Rồi phủ đất.
Cành lá cây khô lên trên.
Hung khí gây án.
Nhi giấu trong vườn.
Đồ đạc của nạn nhân.
Nhi gói vào một túi bóng.
Rồi vứt ở khu vực giáp danh.
Với vườn nhà hàng xóm bên cạnh.
Nhi vào nhà thay đồ rồi rời đi.
Nhi gặp người hàng xóm tên Út Nhỏ.
Và nhờ anh này đưa đến huyện Đức Trọng.
Căn cứ vào cái nội dung.
Mà bị can khai nhận.
Thì nguyên nhân.
Mà bị can thực hiện hành vi đó là.
Bị can cho rằng là.
Bị can thực hiện cái hành vi đấy.
Là do xuất phát từ người thân.
Của những cái nạn nhân này.
Bị can cho rằng là.
Cái cuộc sống, cái việc mà vay vốn ngân hàng.
Rồi cái việc mà kéo điện.
Là do là xuất phát.
Từ cái việc làm sai.
Cái số chứng minh nhân dân.
Trong cái thủ tục ban đầu.
Để cho gia đình đối tượng được vay vốn.
Để cho cái việc mà.
Kéo đường điện đến nhà của bị can này.
Là xuất phát từ.
Người thân của.
Những cái nạn nhân này.
Thì bản thân bị can.
Cứ ghim gút.
Cứ cho rằng là.
Mình bị như thế.
Bị thiệt thòi như thế.
Người thân của những nạn nhân này.
Trong cái lúc chém như vậy.
Hai cháu bé có la hét có.
Trong quá trình chém và Vượng.
Có bà có la hét gì không?
Bà cứ kêu Sơn ơi, Sơn ơi.
Kêu nhiều không?
Cần mấy tiền?
Chị có la hét không?
Tôi lúc bấy giờ tôi cũng sợ lắm.
Lúc đấy xung quanh có tiếng ồn ào.
Tiếng động gì không?
Lúc bấy giờ chồng tôi cũng đi phát.

Đấy có nghe tiếng ồn ào gì không?
Bên cạnh Bế Văn Sơn là cháu của bà ấy.
Cũng đi phát cỏ.
Cũng ngay ở đấy.
Tức là nghe tiếng.
hai cái máy phát
nghe tiếng máy phát cọ
Máy phát.
Nghe tiếng máy phát cỏ.
Chưa có bất kể một cái hồ sơ.
Một cái tài liệu nào.
Phản ánh đối tượng là có.
Biểu hiện về cái bệnh tâm thần.
Tuy nhiên dựa vào những cái biểu hiện như thế.
Chúng tôi cũng đang đề xuất.
Để đảm bảo.
Quá trình điều tra.
Vụ án một cách khách quan.
Đúng quy định của pháp luật.
Thì đối tượng có những biểu hiện bất thường.
Có những cái biểu hiện thôi.
Còn cụ thể thì phải cơ quan giám định.
Người ta kết luận thì mới biết được.
Thì chúng tôi đang đề xuất.
Thủ trưởng cơ quan điều tra.
Đưa đối tượng này đi để giám định.
Để đảm bảo cái việc mà.
Điều tra cũng như giải quyết vụ án.
một cách khách quan
Theo đúng quy định của pháp luật.
Một vụ án thương tâm.
Với nhiều khó khăn nan giải.
Cũng đi tới đích.
Mọi căn nguyên sâu xa nhất.
Đều được phơi bày trước ánh sáng.
Chỉ có điều.
Sau mỗi vụ án.
Ngoài đôi phút nhẹ nhõm.
Vì đã tìm được sự thật.
Thì những cán bộ điều tra.
Vẫn đau đáu trong lòng.
Nhiều nỗi niềm và sự tiếc nuối.
Trong vụ án hình sự này.
Nếu như Ủy ban nhân dân.
Xã Tân Thanh kịp thời nắm bắt.
Giải quyết triệt đề.
Những vướng mắt của người dân.
Thì hẳn Nghiêm Thị Nhi.
Đã không bức xúc kéo dài như vậy.
Bên cạnh đó.
Thị Nhi xuất hiện những biểu hiện không bình thường.
Về tâm lý lẫn hành động.
Kịp thời đưa đi khám chữa bệnh.
Hoặc có những cảnh báo.
Cho những người xung quanh.
Thì hẳn chúng ta đã ngăn ngừa được.
Một tội ác.
Những nạn nhân vô tội.
Đã không phải từ bỏ cuộc sống.
Một cách oan uổng.
Và xã hội.
Cũng sẽ bình yên hơn rất nhiều.